Thưa quý vị, liên quan tới vụ thảm sát 4 người ở Lào Cai, hiện hàng trăm cảnh sát thuộc công an huyện và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Bộ đội biên phòng Lào Cai vẫn đang ráo riết truy lùng nghi can gây ra vụ thảm án kinh hoàng này.
Cùng với đó, thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật đó là vào chiều qua ngày 16 tháng 8.
Ubnd huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã hỗ trợ từ nguồn ngân sách địa phương 20 triệu đồng và chỉ đạo lực lượng tại xã Trịnh Tường hỗ trợ gia đình có 4 người bị kẻ xấu sát hại.
Dọn nhà ra khỏi chỗ ở cũ xuống nơi ở mới thuận tiện cho sinh hoạt và gần với các hộ dân cư trong thôn hơn.
Trước khi là nạn nhân của vụ thảm án, gia đình ông Tần Ông Nải ở thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai, gia đình.
Có 4 người bị kẻ xấu sát hại ở tách biệt cuối cùng trong thôn, trên núi cao và cách các gia đình khác trong thôn gần cây số đường rừng.
Đây cũng là nguyên nhân khi án mạng xảy ra, các hộ khác trong thôn vẫn không hề hay biết.
Sau khi chỉ đạo của chính quyền địa phương, những ngày qua, bà con xã Trịnh Tường và lực lượng dân quân xã đã luân phiên giúp gia đình anh Nải chuyển nhà tới nơi ở mới gần với điểm trường học của thôn. Kìa, nó đẩy vào cò chưa? Nó đẩy vào cái cò.
Trước đó tại ngôi nhà cũ vào tối ngày 9 tháng 8 đã xảy ra vụ thảm án khi mà kẻ xấu đột nhập.
Sát hại hai vợ chồng anh Nải là chị Tần Tả Mẩy sinh năm 1994, con gái lớn là Tần Mai Phương sinh năm 2014, con gái nhỏ mới 28 ngày tuổi chưa đặt tên và cháu gái ruột là Tần Thùy Chi sinh năm 2000.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục truy tìm Tẩn Láo Lở, 24 tuổi, người cùng thôn với các nạn nhân là nghi can chính của vụ án đã vắng mặt tại địa phương sau khi vụ án xảy ra.
Ngoài ra, chính quyền, đoàn thể địa phương cũng đang tăng cường công tác nắm tình hình, tuyên truyền, vận động giúp ổn định tư tưởng của người dân trên địa bàn.